Vào khoảng 12 giờ ngày hôm nay, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua cầu Nguyệt Viên, xã Hoàng Quang, thành phố Thanh Hóa.
Xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến chiếc xe ô tô khách bốc cháy dữ dội.
Thông tin ban đầu được biết chiếc xe ô tô khách biển kiểm soát 37B 02340 do tài xế xe khách là Thái Doãn Hiếu.
Sinh năm 1989, trú tại Hòa Sơn, Đô Lương, Nghệ An, điều khiển, lưu thông theo hướng Hà Nội - Vinh.
Khi đến giữa cầu Nguyệt Viên thì bất ngờ bốc cháy.
Thời điểm này trên xe ô tô khách có 18 hành khách.
Do ngọn lửa lan và cháy lớn nên toàn bộ người trên xe đã nhanh chóng thoát ra ngoài và không có ai bị thương.